Tình hình sạt lở bờ sông bờ biển tại đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục diễn ra nghiêm trọng.
Khi lại có thêm hai tỉnh ở khu vực này phải ban hành tình trạng khẩn cấp, đó là Sóc Trăng và Bến Tre.
Hiện Sóc Trăng có 7 đoạn sạt lở nguy hiểm nằm rải rác trên địa bàn 7 huyện thị thành phố.
Tỉnh yêu cầu chính quyền các địa phương khẩn trương khoanh vùng sạt lở.
Cắm các biển báo hạn chế người dân qua lại khu vực sạt lở.
Ban quản lý dự án tỉnh triển khai khẩn cấp dự án kè, gia cố bảo vệ bờ bằng kè lát mái.
Tỉnh Bến Tre cũng ban hành tình trạng khẩn cấp sạt lở bờ sông bờ biển.
Tại các huyện Ba Chi, Bình Đại, Thạnh Phú và thành phố Bến Tre.
Hiện toàn tỉnh Bến Tre có 112 điểm sạt lở bờ sông bờ biển với tổng chiều dài gần 140 km.
Như vậy, tại đồng bằng sông Cửu Long đã có 5 địa phương ban hành tình trạng khẩn cấp sạt lở.
Đó là Cà Mau, Bến Tre, Sóc Trăng, An Giang và Đồng Tháp.